Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, năm 2019, xuất khẩu cá tra Việt Nam giảm 11,7% so với năm hai nghìn mười tám.
Theo VASEP, dù dự báo xuất khẩu cá tra thời gian tới có thể tăng, nhưng mức độ tăng chưa nhiều, xuất khẩu cá tra khả quan hơn.
Nhưng áp lực cạnh tranh đặt ra cho ngành cá tra Việt ngày càng lớn khi nhiều quốc gia như Ấn Độ, Trung Quốc, Thái Lan, Indonesia cũng đã nuôi được cá tra.
Cuối năm 2019, Bộ Nông nghiệp Mỹ đã chính thức công bố quyết định công nhận tương đương hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam, mở ra những tín hiệu tích cực cho thị trường này.